Rõ. Sau 30 giờ khi vụ án xảy ra, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng là Lê Văn Công, sinh năm 1990, khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng ở thôn Nhuế, xã Kim Trung, huyện Đông Anh. Chỉ có kế hoạch của em chỉ là giết người và cướp của thôi. Bất chợt thôi, tại vì Grab với cả xe thiết thì nhiều lắm ạ. Thế em đi một dạo thì em bất chợt thì em làm luôn.
Qua hai vụ việc trên cho thấy, hành động của các đối tượng đều rất manh động và liều lĩnh, chúng bất chấp tất cả để thực hiện hành vi phạm tội.
Song với sự vào cuộc nhanh chóng kịp thời của lực lượng công an, các đối tượng lần lượt đã bị bắt giữ, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, tạo niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Tiến hành điều tra, cơ quan điều tra xác định có 449,25 ha rừng bị hủy hoại, đã xác định được 4 nhóm cá nhân gồm 28 đối tượng liên quan. Do muốn có đất để canh tác nên các đối tượng đã sử dụng cưa xăng và dao hủy hoại gần 16 ha rừng, thiệt hại hơn 72,5 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 20 bị cáo mức án từ 2 năm đến 6 năm tù giam, 5 bị cáo cùng mức án 3 năm tù treo, một bị cáo 3 năm cải tạo không giam giữ và 2 bị cáo 2 năm cải tạo không giam giữ cùng về tội hủy hoại rừng.
Số diện tích rừng bị phá hoại còn lại đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Khuya ngày hôm qua, vụ cháy xảy ra tại cửa hàng quần áo ngay trong chợ Đồng Xoài, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã thiêu rụi nhiều tài sản.
Vào khoảng 10 rưỡi đêm, lửa bất ngờ bùng phát từ trong cửa hàng quần áo rồi lan mạnh, khói bốc nghi ngút. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước điều động 3 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng triển khai phương án khống chế.
Sau khoảng nửa giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu rụi một số tài sản trong cửa hàng quần áo. Rất may thời điểm xảy ra cháy, cửa hàng quần áo đóng cửa không có người bên trong nên không gây thiệt hại về người. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Còn liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người tử vong xảy ra vào trưa ngày hôm qua, Công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, xe tải Vĩnh Phúc lưu thông tại đoạn đường gần cổng khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh thì xảy ra va chạm với xe máy đi cùng chiều do một phụ nữ điều khiển chở hai trẻ em.
Sau cú va chạm mạnh, xe máy bị văng ra cuốn vào gầm xe tải khiến ba người trên xe máy tử vong. Lái xe tải rời khỏi hiện trường, sau đó đến cơ quan công an để trình diện.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.